Dinh đưa tin, một nhà nghiên cứu ở Cyprus nói rằng đã phát hiện ra một chủng SARS-CoV-2 kết hợp giữa Delta và Omicron.
Leonidas Kostrakis, giáo sư sinh học tại Đại học Cyprus, gọi chủng này là Deltacron vì các dấu hiệu di truyền giống Omicron của nó trong bộ gen Delta.
Bloomberg đưa tin hôm ngày 8 tháng 1.
Cho đến nay, giáo sư Kostrikis và nhóm của ông đã tìm thấy 25 trường hợp nhiễm virus này.
Sau khi giải trình tự 1.377 mẫu trong chương trình truy tìm các đột biến tiềm năng của SARS-CoV-2 ở Cyprus.
Tần suất phát hiện biến chủng cao hơn ở những người nằm viện.
Điều đó có nghĩa là có mối tương quan giữa Delta Cron và tỷ lệ nhập viện, ông Kostrikis nói.
Vị giáo sư cho biết vẫn còn quá sớm để kết luận về khả năng lây lan hay những tác động mà chủng Delta Crohn có thể gây ra.
Chúng ta còn cần phải xem xét thêm để biết.
Liệu chủng này có gây ra bệnh nặng hơn, dễ lây lan hơn hay không.
Ông Kostrikis cho biết trong một cuộc phỏng vấn với Sigma TV hôm ngày 7 tháng 1.
Giáo sư nói thêm, ông tin Omicron vẫn chiếm phần lớn số ca bệnh mới trong thời gian tới so với Delta Cron.
Các nhà nghiên cứu trong tuần này đã gửi phát hiện của họ tới GISAID, một cơ sở dữ liệu quốc tế theo dõi virus, theo Bloomberg.
Cyprus đang vật lộn trong làn sóng dịch thứ năm ở nước này, với số ca nhiễm mới tăng vọt lên khoảng 5.500 trường hợp mỗi ngày.
Trong khi dân số chỉ dưới 1 triệu người.
Chỉ trong vòng 2 tuần, từ ngày 21 tháng 12 năm 2021 đến ngày 3 tháng 1 năm 2022, nước này ghi nhận mức tăng kỷ lục 28.414 ca bệnh.
Theo báo cáo giám sát quốc gia của Cyprus về COVID-19 được công bố ngày 7 tháng 1.
Biến chủng Delta Crohn xuất hiện khi Omicron tiếp tục lây lan nhanh chóng trên toàn cầu, gây ra sự gia tăng số ca COVID-19 đột biến ở nhiều khu vực.
Mỹ báo cáo trung bình hơn 600.000 trường hợp mới mỗi ngày trong tuần.
Tăng 72% so với tuần trước và là kỷ lục về đại dịch ở nước này, theo dữ liệu từ Đại học Johns Hopkins tính đến ngày 7 tháng 1.
Bao giờ đại dịch COVID-19 kết thúc? Câu hỏi chưa có lời giải.
Những diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới trong tuần đầu tiên của năm mới 2022 cho thấy.
Vẫn chưa thể có đáp án chính xác cho câu hỏi liệu đại dịch này có thể kết thúc trong năm nay hay không.
Theo Thông tấn xã Việt Nam, ông Tedros Adhanom Ghebreyesus, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Sẽ là sai lầm nếu cho rằng Omicron là biến thể nhẹ.
Cảnh báo này được đưa ra đúng lúc thế giới ghi nhận số ca mắc COVID-19 vượt mốc 300 triệu ca.
Với Omicron là biến thể chủ đạo ở nhiều nơi.
Sau Pháp, đến lượt Cộng hòa Síp thông báo phát hiện một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Những diễn biến trong tuần đầu tiên của năm mới 2022 cho thấy.
Vẫn chưa thể có đáp án chính xác cho câu hỏi liệu đại dịch này có thể kết thúc trong năm nay hay không.
Theo báo cáo mới nhất của WHO, số ca mắc mới ghi nhận trên toàn thế giới trong 7 ngày qua.
Đã tăng 71% so với một tuần trước.
Đây là mức tăng kỷ lục theo tuần kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh trên toàn cầu vào đầu năm 2020.
Đáng lưu ý, tuần đầu của năm 2022 ghi nhận dấu mốc trung bình hơn 2 triệu ca mắc mới mỗi ngày.
Gấp đôi so với con số trung bình hàng ngày trong tuần cuối cùng của năm 2021.
Mỹ và châu Âu là hai khu vực chứng kiến sự tăng vọt của số ca nhiễm mới.
Khi Omicron thay thế Delta trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại đây.
Trong tuần qua, số ca mắc mới tại hai khu vực này.
Chiếm hơn 77% trong hơn 13 triệu ca mắc mới ghi nhận trên toàn thế giới.
Đặc biệt tại Mỹ, số ca mắc mới theo ngày đã vượt mốc 1 triệu ca ngay trong ngày đầu tiên của tuần mới.
Ngày 3 tháng 1, cao nhất từ trước đến nay và cao hơn bất kỳ quốc gia và vùng lãnh thổ nào trên thế giới.
Trong khi làn sóng dịch bệnh mới đang nổi lên ở nhiều nước Mỹ Latin và Caribe.
Các quốc gia châu Á cũng được cảnh báo nguy cơ đối mặt với đợt bùng phát dịch.
Dù hiện tại chưa ghi nhận số ca nhiễm omicron cao.
Ấn Độ là một trong những nước đang chứng kiến sự gia tăng.
Đáng kể số ca mắc covid mười chín.
Ngày 7 tháng 1, quốc gia châu Á này ghi nhận 117.100 ca mắc mới.
Tăng gấp 5 lần trong tuần qua.
Omicron đang tiếp tục lây lan mạnh và đang lấn át Delta.
Để trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại nước này.
Hiện giới chức Ấn Độ đang chuẩn bị phương án.
Ứng phó với kịch bản số ca nhiễm mới hàng ngày sẽ vượt qua con số kỷ lục 414.000 ca trên ngày.
Hồi tháng 5 năm 2021.
Căn cứ trên tình hình dịch bệnh đang diễn ra tại Mỹ.
Quốc gia ghi nhận hơn 1 triệu ca nhiễm trên ngày hôm ngày 3 tháng 1.
Dù các nghiên cứu đã cho thấy Omicron không gây bệnh nặng như người anh em Delta.
Nhưng rõ ràng, việc biến thể này lây lan nhanh đã đặt ra sức ép khổng lồ.
Đối với hệ thống y tế các nước.
Đây là lý do khiến người đứng đầu WHO, ông Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Cảnh báo thế giới không được coi nhẹ Omicron.
Theo ông Tesro, những con số báo cáo nêu trên chưa phải là con số thực tế.
Do còn nhiều xét nghiệm tồn động trong dịp lễ Giáng sinh và năm mới.
Hay các xét nghiệm dương tính không được thống kê.
Và những trường hợp bị bỏ sót do hệ thống giám sát quá tải.
Ông cho rằng với đà lây lan của Omicron hiện nay.
Các bệnh viện sẽ phải tiếp nhận số lượng lớn bệnh nhân covid mười chín.
Và cơn sóng thần Omicron sẽ nhấn chìm hệ thống y tế thế giới.
Còn chưa kịp phục hồi sau sức tàn phá của Delta.
Thực tế cho thấy không chỉ hệ thống y tế bị ảnh hưởng.
Các lĩnh vực khác của đời sống kinh tế xã hội cũng sẽ bị đình trệ.
Đơn cử như tại Mỹ, dù số ca mắc mới gia tăng.
Chưa dẫn đến tình trạng số ca bệnh nặng và tử vong tăng mạnh.
Nhưng hệ quả có thể cảm nhận rõ.
Nhiều chuyến bay bị hủy bỏ, các trường học, văn phòng.
Cơ sở kinh doanh phải đóng cửa, các bệnh viện quá tải.
Và các chuỗi cung ứng tắc nghẽn.
Những nguy cơ từ dịch COVID-19 còn chưa dừng ở đó.
Văn phòng WHO tại châu Âu cảnh báo.
Làn sóng ca nhiễm Omicron trên toàn cầu hiện nay.
Có thể làm gia tăng nguy cơ xuất hiện thêm biến thể mới nguy hiểm hơn.
Bà Catherine Smallwood, quan chức cấp cao xử lý tình huống khẩn cấp.
Của WHO gióng lên hồi chuông cảnh báo rằng.
Khi Omicron càng lây lan, truyền nhiễm.
Biến thể này sẽ dần biến đổi dẫn đến sự xuất hiện của một biến thể mới.
Bà nhấn mạnh, không ai có thể biết được khả năng lây lan.
Cũng như nguy cơ tiềm ẩn từ biến thể mới này.
Theo bà, tình hình tại châu Âu đang rất nguy hiểm.
Với số ca nhiễm mới gia tăng đột biến tại khu vực Tây Âu.
Và những tác động toàn diện của tình hình dịch hiện nay.
Vẫn là một điều khó đoán định.
Những lo ngại về sự xuất hiện của biến thể mới là hoàn toàn có cơ sở.
Mới nhất ngày 8 tháng 1, Bộ trưởng Y tế Cộng hòa Síp.
Michaelis Hedipen Taylor thông báo.
Một biến thể của virus SARS-CoV-2 đã được phát hiện ở nước này.
Biến thể mới của SARS-CoV-2 có chung nền tảng di truyền.
Của biến thể Delta cùng với một số đột biến của Omicron.
Do đó được đặt tên là Delta Cron.
Trước đó, WHO đã lần đầu tiên lên tiếng về biến thể IHU.
hoặc b một sáu trăm bốn mươi hai có bốn mươi sáu đột biến
40.2 có 46 đột biến.
Nhiều hơn Omicron 14 đột biến và được phát hiện đầu tiên tại Pháp.
Vào cuối năm 2021.
WHO cho biết biến thể này hiện chưa gây ra nhiều đe dọa.
Song vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Chia sẻ quan điểm về khả năng xuất hiện của biến thể mới.
Trưởng nhóm kỹ thuật COVID-19 của WHO.
Bà Maria Van Kerkhove cho rằng rất khó xảy ra khả năng Omicron.
Là biến thể sau cùng đáng lo ngại trước khi đại dịch kết thúc.
Do đó, bà kêu gọi mọi người tăng cường các biện pháp bảo vệ bản thân.
Mà vaccine là công cụ hiệu quả nhất tại thời điểm hiện tại.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh cũng như bảo vệ người dân.
Trước sự tấn công của Omicron, nhiều nước đã siết chặt các quy định phòng dịch.
Đồng thời tăng tốc chương trình tiêm chủng, cả tiêm cơ bản và tiêm bổ sung.
Đây cũng là một thách thức trong cuộc chiến chống dịch dây dẳng tại nhiều nước.
Đặc biệt là những quốc gia có thu nhập thấp không thể tiếp cận vaccine.
Tổng giám đốc WHO cho rằng sự bất bình đẳng vaccine là yếu tố.
Làm gia tăng số ca tử vong do COVID-19 và làm suy yếu khả năng phục hồi kinh tế toàn cầu.
Ông Tedros kêu gọi thế giới chia sẻ vaccine công bằng hơn trong năm 2022.
Để chấm dứt cái chết và sự hủy diệt do COVID-19.
Người đứng đầu WHO từng đặt mục tiêu mỗi quốc gia có 10% dân số được tiêm chủng.
vào cuối tháng 9 năm 2021 và 40 vào cuối tháng mười hai.
Tuy nhiên, 92 trong số 194 quốc gia thành viên WHO đã bỏ lỡ mục tiêu.
Thậm chí, có 36 quốc gia trong số đó không đạt mục tiêu 10% đầu tiên.
Với lý do phần lớn không thể tiếp cận vaccine.
Với tốc độ triển khai như hiện nay, 109 quốc gia sẽ không đạt mục tiêu. 70.
Dân số ở mọi quốc gia được tiêm chủng vào giữa năm nay.
Cùng chung quan điểm, ông Michel Ryan, giám đốc xử lý các tình huống khẩn cấp của WHO nhấn mạnh.
Nếu không đảm bảo phân phối vaccine công bằng, tình hình dịch bệnh đến cuối năm 2022 sẽ không thay đổi.
Và đây thực sự sẽ là bi kịch lớn.
Một năm mới lại bắt đầu bằng những câu chuyện cũ xoay quanh COVID-19.
Và câu hỏi, đến khi nào cuộc sống của người dân trên toàn thế giới mới thực sự được khôi phục trong trạng thái bình thường?
Trừ khi cộng đồng quốc tế cùng hành động.